Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức thời sự mới nhất trên kênh YouTube Sức khỏe đời sống.
Thưa quý vị, sau khi tổng hợp ý kiến đóng góp của tỉnh Bình Dương, Long An, Đồng Nai và Tây Ninh.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã hoàn chỉnh phương án tổ chức cho người lao động di chuyển giữa tp Hcm và các tỉnh trên.
Trong đó, người dân đi từ tp hcm và vào các tỉnh cần có những điều kiện như thế nào?
Mời quý vị cùng chúng tôi theo dõi chi tiết vấn đề này.
Người đi từ tp hcm vào Long An phải tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 14 ngày hoặc F đã khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Có kết quả âm tính nCoV, còn hiệu lực định kỳ 7 ngày trên một lần.
Người đi từ tp hcm vào Bình Dương bằng ô tô phải tiêm ít nhất một mũi vaccine sau mười bốn ngày hoặc f đã khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Có kết quả âm tính ncov còn hiệu lực định kỳ 7 ngày trên một lần và giấy xác nhận lưu thông người lao động, ghi rõ địa điểm, cung đường.
Nếu đi bằng mô tô, xe gắn máy, người lao động chỉ được đi lại giữa hai địa phương giáp danh thành phố Thủ Đức và thành phố Thuận An, Di An.
Người ngồi trên xe phải tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc F đã khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Có kết quả âm tính ncov còn hiệu lực định kỳ 7 ngày trên một lần và giấy xác nhận lưu thông của người lao động ghi rõ địa điểm, cung đường.
Người đi từ tp hcm vào Tây Ninh phải tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 21 ngày hoặc F đã khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Có kết quả âm tính nCoV còn hiệu lực trong vòng 72 giờ.
Riêng tỉnh Đồng Nai chưa cho phép xe cá nhân, ô tô, mô tô, xe máy lưu thông ra vào địa bàn.
Người đi từ ba tỉnh Bình Dương, Long An, Tây Ninh.
Vào tp hcm bằng ô tô, mô tô, xe gắn máy phải tiêm ít nhất một mũi vaccine sau mười bốn ngày hoặc f đã khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Có kết quả âm tính ncov còn hiệu lực, định kỳ 7 ngày trên một lần.
Đối tượng vận chuyển là công nhân, chuyên gia do doanh nghiệp tổ chức đưa đón từ Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Tây Ninh.
Đến trụ sở sản xuất đóng trên địa bàn thành phố và ngược lại.
Công nhân chuyên gia phải đảm bảo đã tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 14 ngày hoặc F đã khỏi bệnh dưới 6 tháng.
Có kết quả xét nghiệm âm tính ncov định kỳ 7 ngày trên một lần.
Các đơn vị xây dựng phương án vận chuyển công nhân, chuyên gia thông qua đơn vị đầu mối để đăng ký phương tiện, lộ trình, thời gian hoạt động.
Gửi Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành, nơi cơ sở sản xuất kinh doanh, đặt trụ sở.
Để được cấp giấy nhận diện và tạo điều kiện lưu thông liên tỉnh.
Sở Giao thông Vận tải các tỉnh cũng có thể tổng hợp danh sách gửi Sở Giao thông Vận tải thành phố hỗ trợ cấp giấy nhận diện.
Đoạn đi từ tp hcm vào Long An, Đồng Nai, Bình Dương.
Người trên xe phải tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 14 ngày.
Hoặc F đã khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Có kết quả xét nghiệm ncov âm tính định kỳ 7 ngày trên một lần.
Đoạn đi từ tp hcm vào Tây Ninh.
Người trên xe phải tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 21 ngày.
Hoặc F đã khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Có kết quả xét nghiệm nCoV âm tính trong vòng 72 giờ.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Người tham gia lưu thông phải khai báo y tế.
Sử dụng mã QR khai báo của ứng dụng VNeID.
Mã QR có thể hiện lịch sử tiêm chủng.
Đến khi ứng dụng PC Covid chính thức đưa vào hoạt động.
Và có giấy xét nghiệm âm tính theo quy định.
Thông tin kết luận tại cuộc họp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh Đồng Nai.
vừa qua cho biết tỉnh này cho phép người lao động.
Các chuyên gia.
Lại liên tỉnh từ tp hcm.
Với điều kiện đi bằng xe đưa đón.
Chưa cho xe cá nhân.
Tại cuộc họp, ông Dương Mạnh Hưng.
Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Đồng Nai cho biết.
Khi Đồng Nai bước vào trạng thái bình thường mới.
Ổn định kiểm soát dịch.
Thì sẽ triển khai cho người lao động.
Chuyên gia đi bằng xe cá nhân lên tỉnh.
Lý do là hiện nay, tại Đồng Nai.
Tình hình dịch bệnh vẫn phức tạp.
Nếu để xe cá nhân đi lại sẽ rất khó kiểm soát.
Theo đó, với mục tiêu vừa khôi phục sản xuất.
Kinh doanh, vừa phòng chống dịch.
Đảm bảo an toàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Thống nhất tổ chức cho người lao động.
Đi, về giữa Đồng Nai và tp hcm như sau.
Người lao động được vận chuyển bằng ô tô.
Với điều kiện bảo đảm các yêu cầu về phòng chống dịch.
Đã được tiêm một mũi vaccine covid mười chín.
Đủ 14 ngày.
Hoặc là người đã khỏi bệnh covid mười chín.
Trong vòng 6 tháng.
Việc đi lại bằng xe cá nhân.
Ô tô, mô tô, xe máy.
Giữa tỉnh Đồng Nai và tp hcm.
Hiện chưa được phép.
Tỉnh Đồng Nai đề nghị UBND tp hcm.
Tiếp tục có những bước.
Thống nhất thực hiện tiếp theo.
Khi Đồng Nai trở lại trạng thái bình thường mới.
Ngay khi đủ điều kiện trở lại bình thường mới.
Phía tỉnh Đồng Nai sẽ có văn bản thông báo.
Đối với vấn đề hoạt động vận tải hàng hóa.
Tỉnh Đồng Nai đề nghị.
Thực hiện theo hướng dẫn tạm thời.
Về tổ chức giao thông, kiểm soát dịch.
Đối với hoạt động vận tải bằng ô tô.
Trong thời gian phòng chống dịch covid mười chín.
Của Bộ Giao thông Vận tải.
Để đảm bảo thực hiện thống nhất.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Và hướng dẫn của các bộ, ngành.
Hiện tỉnh Đồng Nai vẫn áp dụng.
Các biện pháp giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị mười sáu.
Và tiếp tục thực hiện các biện pháp.
Để từng bước phục hồi hoạt động kinh tế xã hội.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Trong tình hình mới.
Trước đó, Ubnd tp Hcm.
Đã có văn bản gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Về việc lấy ý kiến về dự thảo.
Phương án tổ chức giao thông.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Trong tình hình mới.
Thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải.
Cũng vừa ban hành quy định tạm thời.
Về tổ chức hoạt động vận tải hành khách.
Đường bộ liên tỉnh.
Áp dụng đối với hoạt động vận tải hành khách.
Bằng đường bộ trên phạm vi toàn quốc.
Việc khôi phục các hoạt động vận tải hành khách.
Liên tỉnh trong tình hình hiện nay.
Có ý nghĩa và tầm quan trọng vô cùng đặc biệt.
Khi vừa đảm bảo phục hồi sản xuất kinh doanh, vừa phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Theo đó, từ ngày 13 tháng 10.
Đến hết ngày 20 tháng 10.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ khôi phục lại.
Hoạt động của xe khách liên tỉnh.
Tuyến cố định với tần suất tối thiểu 5%.
Và tối đa 30.
Số chuyến theo lưu lượng đã được.
Các sở giao thông vận tải công bố.
Hành khách trên xe phải ngồi giãn cách.
Không áp dụng với xe dường nằm.
Trong kế hoạch này, Bộ Giao thông Vận tải.
Cho phép hoạt động vận tải bình thường.
Giữa các địa phương nguy cơ thấp.
Và bình thường mới.
Đến địa phương có nguy cơ tương đương.
Hành khách đi từ địa phương có nguy cơ rất cao.
Nguy cơ cao đến địa phương có nguy cơ tương đương.
Hoặc thấp hơn.
Thì phải có xác nhận tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Hoặc đã khỏi covid mười chín trong 6 tháng.
Hành khách chưa đủ điều kiện.
Tiêm vaccine theo quy định của Bộ Y tế.
thì đi cùng người thân trên chuyến xe.
Thì được miễn yêu cầu này.
Ngoài ra, hành khách cũng phải có kết quả âm tính.
Trong 72 giờ trước khi lên ô tô.
Đối với hành trình từ địa phương.
có nguy cơ và bình thường mới.
Đến địa phương có nguy cơ cao hơn.
Bộ Giao thông Vận tải không yêu cầu hành khách.
Phải tiêm đủ vaccine.
Nhưng hành khách vẫn phải có xét nghiệm âm tính.
Với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ.
Khi bước lên xe.
Hành khách phải thực hiện 5K.
Đồng thời, kê khai thông tin vào danh sách.
Hành khách đi xe theo hướng dẫn của nhân viên phục vụ.
Trong quá trình di chuyển.
Từ điểm đón, trả khách về đến nơi cư trú.
Hành khách phải tuân thủ 5K.
Sử dụng ứng dụng PC Covid.
Hạn chế dừng, không tiếp xúc nơi đông người.
Chủ động thông báo với chính quyền địa phương.
Nơi cư trú, lưu trú.
Tại địa phương, hành khách tự theo dõi sức khỏe.
Hoặc thực hiện cách ly tại nơi cư trú, lưu trú.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Và yêu cầu cụ thể của từng địa phương.
Doanh nghiệp vận tải, nhà xe.
Phải lập danh sách hành khách đi xe theo mẫu.
Giao cho lái xe, nhân viên phục vụ trên xe.
Hướng dẫn hành khách tự kê khai.
Danh sách này được gửi về Sở Giao thông Vận tải nơi đi, nơi đến.
Lưu trữ bản chính tối thiểu 21 ngày.
Kể từ ngày kết thúc chuyến đi.
Để phục vụ công tác truy vết phòng chống dịch covid mười chín.
Bảo mật thông tin hành khách.
Theo quy định của pháp luật.
Việc hoàn thiện phương án đi lại giữa tp hcm.
Và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Tây Ninh.
Đã phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Cũng như giúp cho người lao động di chuyển một cách dễ dàng, thống nhất.
Nhằm đảm bảo khôi phục hoạt động sản xuất.
Và phát triển kinh tế cho doanh nghiệp.
Thưa quý vị, những thông tin thời sự mới nhất.
Trên địa bàn tp hcm và cả nước.
Sẽ được liên tục cập nhật.
Quý vị đừng quên nhấn like và subscribe ủng hộ.
Cho kênh YouTube Sức khỏe đời.
Sống của chúng tôi. Còn bây giờ.
Xin chào và hẹn gặp lại.